Bộ Công Thương vừa có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc ra soát công tác sản xuất và điều hành hoạt động xuất khẩu nông sản, trái cây qua biên giới đất liền phía Bắc.
Theo đó, các địa phương cần khẩn trương giả soát, thống kê cụ thể chi tiết sản lượng từng loại hàng nông sản, trái cây.
Đã, đang và sắp thu hoạch, tiêu chuẩn chất lượng, năng lực cạnh tranh của các loại hàng hóa nêu trên.
Để đánh giá khả năng và xây dựng kế hoạch chuyển hướng tiêu thụ.
Đối với các loại nông sản, trái cây đang dựa mạnh vào xuất khẩu theo hình thức trao đổi cư dân biên giới.
Như thanh long và dưa hấu, có biện pháp khuyến nghị người nông dân điều tiết sản lượng.
Ít nhất là không sử dụng các cách thức để gia tăng sản lượng vào thời điểm này.
Đối với những diện tích chưa gieo trồng, xem xét chuyển sang các loại nông sản khác dễ tiêu thụ hơn.
Theo dõi sát tình hình tại khu vực cửa khẩu biên giới, hạn chế đưa hàng hóa lên biên giới.
Trừ trường hợp đưa lên để xuất khẩu theo hình thức chính ngạch và đối tác phía Trung Quốc có khả năng nhận hàng.
Liên hệ với đối tác phía Trung Quốc để đàm phán chuyển đổi sang hình thức xuất khẩu chính ngạch.
Và chủ động áp dụng các biện pháp sẵn sàng chuyển đổi như thay đổi dán tem truy xuất nguồn gốc, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Chủ động nâng cao chất lượng hàng hóa nông sản, trái cây, đồng thời triển khai tốt các quy định về truy xuất nguồn gốc.
Kê khai vùng trồng, quy cách đóng gói, bao bì nhãn mác, cũng như các yêu cầu liên quan nhằm đáp ứng quy định tiêu chuẩn đã thỏa thuận với các nước nhập khẩu.